Kinh tế xã hội và đối ngoại của thủ đô. Thực hiện luật tiếp công dân, Nghị định của Chính phủ và thông tư số 30 của Bộ trưởng Bộ Công an quy định về công tác tiếp công dân đến khiếu nại tố cáo.
Theo kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an vào sáng nay, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 1 năm 2019, cùng dự có lãnh đạo Thanh tra Bộ Công an.
Tại buổi tiếp, những người đến khiếu nại tố cáo đều hài lòng với các kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi tiếp, các công dân đến khiếu nại tố cáo được trình bày nội dung khiếu nại tố cáo đầy đủ, cụ thể và rõ ràng, đồng thời có thể cung cấp tài liệu chứng cứ có liên quan để chứng minh.
Theo quy định, những nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm hướng dẫn công dân gửi đơn đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền, trách nhiệm giải quyết của Bộ trưởng sẽ giao thanh tra Bộ tiếp nhận đơn, tham mưu đề xuất Bộ trưởng xem xét, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Những nội dung thuộc thẩm quyền trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương được Bộ trưởng giao Thanh tra Bộ tiếp nhận và gửi văn bản yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Căn cứ hồ sơ giải quyết vụ việc và kết quả tiếp công dân của Bộ trưởng, Thanh tra Bộ Công an có văn bản trình lãnh đạo Bộ Công an duyệt, ký ban hành theo đúng quy định của pháp luật, đồng thời theo dõi, đôn đốc cơ quan, tổ chức và cá nhân có liên quan thực hiện ý kiến chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng.
Theo đánh giá, qua mỗi buổi tiếp công dân, Bộ trưởng đã kịp thời chỉ đạo giải quyết dứt điểm các nội dung khiếu nại, tố cáo của công dân theo đúng quy định của pháp luật, đảm bảo khách quan, công khai, dân chủ, tạo điều kiện thuận lợi cho công dân thực hiện quyền khiếu nại, tố cáo của mình theo đúng quy định của pháp luật.
Năm 2019 phấn đấu kiềm chế và làm giảm 3% tội phạm về môi trường. Đó là yêu cầu của Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị triển khai công tác của lực lượng cảnh sát môi trường vừa diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Năm 2018, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về môi trường, tài nguyên và an toàn thực phẩm vẫn diễn biến phức tạp, xảy ra ở nhiều lĩnh vực địa bàn.
Trong đó nổi lên ở các lĩnh vực như vi phạm pháp luật về môi trường, vi phạm pháp luật về quản lý, khai thác tài nguyên gắn với bảo vệ môi trường, vi phạm về an toàn thực phẩm.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương ghi nhận, đánh giá cao những thành tích của Cục Cảnh sát Môi trường.
Kết quả công tác phòng chống tội phạm về môi trường đã góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự, phục vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quý Vương đề nghị Cục Cảnh sát Môi trường và lực lượng Cảnh sát môi trường tiếp tục tham mưu xây dựng, hoàn thành, hoàn thiện thể chế.
Chính sách pháp luật liên quan đến công tác phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật về môi trường, phải quyết liệt đẩy mạnh đấu tranh tội phạm, vi phạm pháp luật, không để lọt tội phạm, không để xảy ra và tồn tại các điểm nóng về môi trường.
Bên cạnh đó, Cục Cảnh sát môi trường phải chủ động trong sắp xếp, bố trí cán bộ hợp lý, chú trọng công tác đào tạo về nghiệp vụ để cán bộ chiến sĩ có kiến thức chuyên sâu hơn về lĩnh vực môi trường.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao cờ thi đua của Bộ cho các tập thể cá nhân có thành tích thi đua xuất sắc trong năm 2018.
Cũng tại Hà Nội sáng nay, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2018, triển khai chương trình công tác năm 2019.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Hội nghị đã đánh giá những mặt công tác.
An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã triển khai trong năm 2019.
Trong bối cảnh tình hình thế giới khu vực diễn biến phức tạp, công tác đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cũng gặp nhiều khó khăn thách thức.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo của Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tập thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ đơn vị đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao và chương trình công tác đề ra.
Biểu dương chúc mừng những thành tích chiến công của lực lượng an ninh mạng và cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao trong thời gian qua.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tập trung công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao thực sự trong sạch, vững mạnh, liêm chính, vì nước quên thân, vì dân phục vụ, tập thể đoàn kết thống nhất.
điều dương chúc mừng những thành tích chiến công của lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tập trung công tác xây dựng đảng xây dựng lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao thực sự trong sạch vững mạnh liêm chính vì nước quân thân vì nước quân thân vì dân phục vụ tập thể đoán kết thúc nhất

nguyễn văn sơn thứ trưởng bộ công an chỉ đạo hội nghị
Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an chỉ đạo hội nghị. Năm 2018, Công an thành phố Cần Thơ mở 9 đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, giải quyết hiệu quả những vấn đề nổi lên về tội phạm, tập trung đấu tranh các băng nhóm tội phạm có tổ chức, tội phạm núp bóng doanh nghiệp, xiết nợ, đòi nợ thuê, cho vay nặng lãi, triệt xóa các điểm phức tạp về tệ nạn xã hội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã ghi nhận, chúc mừng và biểu dương thành tích đạt được trong năm 2018 của Công an thành phố Cần Thơ.
Đồng chí Thứ trưởng lưu ý, trong năm 2019, Công an thành phố Cần Thơ tập trung làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh, chủ động nắm tình hình, kịp thời tham mưu, triển khai thực hiện đồng bộ các phương án, Đại biểu và dự hội nghị còn có các nội dung kết công tác công an năm 2018 và triển khai chương. giải pháp, bảo đảm giữ vững an ninh trật tự trong mọi tình huống, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, không để hình thành băng ổ nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen, tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, cho vay nặng lãi, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ chỉ tiêu đề ra trong năm 2019. Trước mắt, tập trung thực hiện có hiệu quả cao điểm.
Bảo đảm an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 để nhân dân vui xuân đón Tết trong an toàn, bình yên.
Sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2018 và triển khai chương trình công tác năm 2019.
Báo cáo tại hội nghị cho biết năm 2018, bên cạnh những thuận lợi cơ bản, công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an thành phố vẫn còn đứng trước nhiều khó khăn thách thức.
Tuy nhiên, Công an thành phố đã tập trung triển khai nhiều kế hoạch, biện pháp công tác đấu tranh, làm thất bại âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động, kiềm chế trấn áp các loại tội phạm, tăng cường quản lý nhà nước về an ninh trật tự, xử lý kịp thời các vụ việc phức tạp nảy sinh, không để bị động bất ngờ, góp phần giữ vững ổn định chính trị xã hội, phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố.

Đoàn công tác đã tới thăm tặng 30 suất quà Tết cho các gia đình chính sách hộ nghèo, 100 suất quà cho các học sinh nghèo vượt khó hiếu học, tặng 70 chăn bông và 40 đệm cho hai điểm trường tiểu học bán trú, tặng 300 chiếc áo len mới cho các cháu học sinh mầm non và 40 thùng quần áo các loại cho nhân dân của hai xã Pi Tong và Hua Chai, huyện Mường La, tỉnh Sơn La, với tổng giá trị là 165 triệu đồng.
Chúng tôi biết địa bàn tỉnh Sơn La là một trong những địa bàn còn gặp nhiều khó khăn.
Trong đời sống cũng như trong phát triển kinh tế xã hội. Và cũng mong muốn là tình cảm của thầy và trò nhà trường thể hiện qua được những chiếc chăn ấm, những chiếc áo ấm gửi tới đồng bào và các cháu học sinh nghèo sẽ phần nào đó chia sẻ bớt những khó khăn và động viên đồng bào cũng như các cháu tiếp tục lao động đến lớp đến trường và xây dựng phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tổng thống Mỹ gửi thư cho nhà lãnh đạo Triều Tiên trước thềm thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông phục vụ cho người dân vui xuân đón Tết Kỷ Hợi 2019.
Từ ngày 21 tháng 1 đến ngày 20 tháng 2, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ tiến hành tổng kiểm soát xe ô tô.
từ 8 chỗ ngồi trở lên kinh doanh vận tải hành khách, xe ô tô vận tải hàng hóa.
Nhằm chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông, tập trung vào các vi phạm là nguyên nhân dẫn tới tai nạn giao thông.
Có liên quan đến loại phương tiện này.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ bố trí lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật.
Nghiệp vụ, tổng kiểm soát các tuyến đường cao tốc và tuyến quốc lộ 1 từ Lạng Sơn đến thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng kiểm tra kiểm soát các xe ô tô từ 8 chỗ ngồi trở lên kinh doanh vận tải hành khách.
Xe ô tô vận tải hàng hóa bao gồm xe ô tô tải có khối lượng chuyên chở từ 5 tấn trở lên.
Móc, xe ô tô kéo rơ móc, ô tô vận tải container, xe ô tô citec chở xăng dầu, hóa chất, hàng nguy hiểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ dừng phương tiện kiểm soát 4 loại giấy tờ theo quy định của luật giao thông đường bộ.
Đó là đăng ký xe, giấy phép lái xe, giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Giấy chứng nhận bảo hiểm trách nhiệm dân sự của chủ xe cơ giới và các giấy tờ khác theo quy định của pháp luật.
Như giấy phép vận chuyển, chất cháy nổ, hàng nguy hiểm.
Khi gặp các hành vi chống đối, lực lượng cảnh sát giao thông phải chủ động và phối hợp với các lực lượng khác.
Đấu tranh ngăn chặn, lập hồ sơ ban đầu và chuyển giao cho các cơ quan chức năng giải quyết theo quy định.
Thưa quý vị và các đồng chí, những ngày qua, người dân tại 12 quận nội thành của thủ đô Hà Nội.
Đã phải sống chung với cảnh tượng bãi rác thải bừa bãi, ngập tràn các ngõ phố trong nội thành.
Và đáng nói đây là lần thứ tư trong những năm vừa qua tình trạng này tái diễn.
Nguyên nhân vẫn là do người dân quanh khu vực bãi tập kết rác lớn nhất của Hà Nội chặn không cho xe vào bãi đổ rác.
Điệp khúc này cứ lặp đi lặp lại, cuối nguồn ùn ứ và đầu nguồn ô nhiễm.
Thế nhưng sau nhiều năm vẫn không có biện pháp xử lý dứt điểm.
Hôi thối, mất vệ sinh.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường sống và mỹ quan đô thị tại các quận nội thành.
Bức xúc và khó chịu, đó là tâm lý chung của nhiều người dân trong những ngày vừa qua.
Trung tâm thành phố Hà Nội mà lại có một bãi rác như này rất là nồng nặc và rất là khó chịu.
Những cái xe rác này để 4-5 ngày rồi, nó đậy vào rồi nhưng mà vẫn bốc mùi kinh lắm.
Cái bến xe buýt này là mất vệ sinh quá.
Tình trạng rác thải này nó ngập ra như thế này là 3 ngày hôm nay là họ không chuyển đi rồi. Ra ngửi rất là khó chịu với lại ruồi.

Mình cũng có trẻ con cho nên là cũng không dám cho ra ngoài.
Rác thải ùn ứ, nhân viên vệ sinh cũng chỉ biết đắp đống lớn đống nhỏ dọc đường.
Hoặc thành từng hàng dài xe rác như thế này.
Khi mà bãi tập kết rác lớn nhất của thành phố Hà Nội, đó là bãi rác Nam Sơn.
Đã bị hàng trăm người dân chặn không cho xe vào đổ rác.
Hiện nay sau khoảng 3-4 ngày, hàng trăm người dân ở tại khu vực xã Nam Sơn, Bắc Sơn và Hồng Kỳ.
Tiến hành chặn hai cái lối vào của.
Bãi rác Nam Sơn thì cho đến thời điểm hiện tại các lực lượng chức năng đã tiến hành.
Giải tán hết các liều bạt tại khu vực này do người dân dựng lên.
Tuy nhiên là người dân vẫn vô cùng bức xúc khi mà cái bãi rác này đang ảnh hưởng.
Nghiêm trọng đến cái môi trường cũng như là cái sinh hoạt hàng ngày của người dân tại khu vực này.
Tuy lều bạt đã bị tháo rỡ, thế nhưng người dân tại các xã này vẫn tập trung rất đông quanh khu vực.
Nhiều người chia sẻ sẽ vẫn tiếp tục chặn xe rác vì quá bức xúc vì tình trạng ô nhiễm tại đây.
Khi bắt đầu từ năm 99.
Khi bãi rác nó mới có ở khu vực này thì đã gây ảnh hưởng cho người dân Nam Sơn.
Về cái không khí, đặc biệt là cái không khí rất chi là ô nhiễm.
Nhất là mùa hè ruồi muỗi rồi tất cả những cái nước rồi.
Thật sự là mọi người mà người khác mà đến không chịu được.
Người dân ở đây thì họ cũng quen rồi nhưng mà bây giờ là.
Nó ô nhiễm quá, người dân bức xúc không chịu được.
Mùa hè giờ.
Ruồi bọ, các cô phải ngồi trong màn ăn cơm.
Và cái thứ hai là nếu mà mùi hôm nào mà gió nồm, các cô không thể ngửi được.
Về vấn đề này, trong cuộc họp giao ban trực tuyến của thành phố Hà Nội vào sáng ngày 14 tháng 1.
Lãnh đạo thành phố đã khẳng định đã có văn bản quyết định cụ thể trong việc giải quyết tình trạng ô nhiễm tại khu vực các xã này.
Chúng ta đã xem xét đối thoại với dân và xem tất cả những cái trường hợp.
Chủ yếu về vấn đề giải phóng mặt bằng, thu hồi đất, chúng ta đã giải quyết cơ bản những cái chế độ chính sách và các phương án giải quyết.
Có kế hoạch cụ thể, có thời gian cụ thể, rồi đồng thời có văn bản cụ thể.
Thế thì đề nghị hôm nay Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn, Ủy ban nhân dân quận ủy huyện Sóc Sơn thì các đồng chí tiếp tục vận động để mà dân không ngăn cản xe rác vào.
Thế nhưng thực tế, người dân tại khu vực này lại khẳng định.
Chưa hề có biện pháp giải quyết nào từ phía chính quyền địa phương trong suốt thời gian qua.
Nên mới xảy ra hiện tượng chặn xe rác như những ngày vừa rồi.
Trước kia là tất cả là hứa làm cho ở 2018 là đền bù cho tất cả toàn dân các cô.
Như vòng 500 mét cả ruộng, nhưng đến bây giờ là hết năm rồi chưa thấy gì cả.
Hứa với người dân thế nào phải nói.
Đúng cái lời hứa như thế thì các cô cho xe về đổ, không thì nếu cứ thế này.
Mà nói không để người dân các cô bức xúc thế này thì các cô quyết tâm trận không cho về đây đổ nữa.
Hợp đồng ở cái bãi rác này là hết 25 là hết hợp đồng.
Thế mà bây giờ hết 25 rồi vẫn cho xe đổ tiếp.
Nên là chúng tôi vẫn chưa thấy gì, chúng tôi bức xúc, chúng tôi phải chặn.
Trước tình trạng ô nhiễm nghiêm trọng tại đây.
Người dân quanh khu vực bãi rác Nam Sơn gồm các xã Nam Sơn, Bắc Sơn và Hồng Kỳ.
Đang khẩn thiết đề nghị các cơ quan chức năng sớm giải quyết triệt để tình trạng ô nhiễm.
Hoặc bố trí tái định cư, đảm bảo môi trường sống cho hàng trăm hộ dân quanh khu vực này.
Đề nghị để làm thế nào mà để mà giải thoát cho cái dân của các cô để được cái ảnh hưởng trong cái vòng này mà.
Làm thế nào mà di dời dân trong vòng 500-600 cho các cô.
Để các cô được cái cuộc sống mưu sinh sau này còn đời con đời cháu.
Mong muốn là các cấp trên thành phố cũng như là bên giải phóng mặt bằng huyện Sóc Sơn.
Cho người dân trong vùng ảnh hưởng ra khỏi cái vòng cho người dân làm ăn sinh sống thuận lợi hơn.
Hiện khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn là nơi tiếp nhận rác lớn nhất của thành phố.
Công suất 4.000 tấn.
Một ngày bằng phương pháp chôn lấp.
Theo tính toán cũng sẽ hết chỗ chôn lấp vào năm 2020.
Thực trạng này đặt ra cho Hà Nội yêu cầu phải sớm có phương án xử lý rác thải bằng công nghệ hiện đại.
Chứ không phải bằng biện pháp thủ công là chôn lấp như hiện nay.
Tránh hình thành những bãi rác theo kiểu này ở xung quanh Hà Nội.
Gây ô nhiễm nặng nề cho các khu vực xung quanh.